Khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông vẫn sẽ là hình thế chính chi phối thời tiết các tỉnh thành Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới.
Vì vậy, thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ vẫn là trạng thái trời nhiều mây và có sương mù với đêm và sáng sớm.
Mưa nhỏ có thể xảy ra rải rác tại các tỉnh vùng núi vào thời điểm đêm và sáng mai.
Tuy nhiên lượng là không nhiều, chỉ dưới 5 mm.
Vào ban ngày trời nhiều mây, đôi lúc hửng nắng.
Tuy nhiên, nhiệt độ cũng chỉ tăng lên ngưỡng là 20 cho đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới duy trì trạng thái trời nhiều mây, có sương mù vào đêm và sáng sớm.
Nhưng khô ráo và không có mưa.
Vào ban ngày trời nhiều mây, đôi lúc hứng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên ngưỡng là 21 cho đến 24 độ, khu Tây Bắc cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Nên mưa xuất hiện rải rác tại các tỉnh thuộc khu vực ở Trung Trung Bộ với lượng không nhiều.
do vậy có thể có nhiều lượng trời nhớ mây
Cũng không làm cho nhiệt độ trên khu vực này tăng cao được.
Trời tiếp tục ở ngưỡng rét về đêm và sáng.
Còn vào ban ngày, nhiệt độ ban trưa chỉ ở ngưỡng là 22 cho đến 25 độ, sau đó tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa rào rải rác ở phần phía Bắc trong vòng 3 ngày tới.
Vào ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 25 đến 28 độ.
Có nơi thuộc Bình Thuận và Ninh Thuận sẽ cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, rãnh thấp phía Nam hoạt động chủ yếu.
Ở vĩ độ từ 0 đến 5 độ vĩ Bắc, không tác động đến thời tiết ở nơi đây.
Vì vậy thời tiết sẽ ít có sự biến đổi.
Và ban ngày trời nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục ở khoảng 26 cho đến 29 độ.
Do độ cao địa hình nên nhiệt độ về đêm và sáng vẫn duy trì ở mức trời rét.
Từ 17 cho đến 20 độ.
Nam Bộ cũng không có mưa trong vòng 3 ngày tới.
Đêm và sáng có nơi trời lạnh.
Ban ngày trời nắng, không mưa và nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng là.